Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông phát hành bộ tem.
Việt Nam chào mừng năm ASEAN.
Bộ tem nêu bật ý tưởng của một ASEAN đoàn kết phấn đấu.
Xây dựng một ASEAN thịnh vượng, phát triển và hòa bình.
Hình ảnh chính trên mẫu tem lờ quốc kỳ của 10 nước ASEAN.
Được sắp xếp như hình giải lụa lượn vòng quanh biểu tượng của hiệp hội.
Điểm trên cùng của chuỗi 10 quốc kỳ là quốc kỳ Việt Nam.
Thể hiện vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Khối hình ảnh chính của mẫu tem thêm nổi bật khi được đặt trên nền xanh coban.
Biểu tượng cho hòa bình của các quốc gia, dân tộc.
Bộ tem do họa sĩ Trần Thế Vinh thể hiện.
Gồm một mẫu có giá mặt 4.000 đồng, khuôn khổ 37 x 37 mm.
Được cung ứng trên mạng lưới biêu chính công cộng đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Trước bộ tem Việt Nam chào mừng năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bưu chính Việt Nam đã từng phát hành 7 bộ tem có chủ đề liên quan tới ASEAN.
Sự kiện đánh dấu dấu ấn đậm nét của Việt Nam.
Trong năm Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.